Đến trưa nay, lực lượng công an đã tìm thấy thi thể hai nạn nhân bị vùi lấp sau vụ nổ kinh hoàng xảy ra tại xã Tiên Phong, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Vào lúc 6 giờ 15 phút sáng nay, tại nhà ông Nguyễn Minh sinh năm 1965, trú tại thôn Phường Thuốc, xã Tiên Phong, huyện Tiên Phước, đã xảy ra một vụ nổ khiến căn nhà hai tầng sập đổ hoàn toàn.
Một số căn nhà của người dân lân cận bị rơi cửa nứt tường do chấn động từ vụ nổ gây nên.
Thời điểm xảy ra vụ nổ, trong nhà có ông Minh và vợ là bà Nguyễn Thị Lan, các nạn nhân bị vùi lấp trong đống đổ nát.
Ngay sau khi vụ nổ xảy ra, lực lượng công an đã có mặt tại hiện trường tìm kiếm cứu nạn.
Hàng chục cán bộ chiến sĩ công an đã tham gia tìm kiếm các nạn nhân và đến trưa cùng ngày, thi thể của hai nạn nhân đã được tìm thấy.
Hiện công an tỉnh Quảng Nam đang tiếp tục phối hợp với lực lượng quân sự để điều tra nguyên nhân vụ nổ.